Những năm qua, công tác tuyên truyền giáo dục về luật nghĩa vụ quân sự, truyền thống yêu nước đã được các cấp, các ngành phối hợp thực hiện một cách sâu rộng, hiệu quả.
Điều này đã tạo ra những chuyển biến rõ nét về nhận thức của các tầng lớp nhân dân, đặc biệt là những thanh niên trong độ tuổi thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Theo ghi nhận của Hội đồng Nghĩa vụ quân sự tại các địa phương ở tỉnh Phú Thọ, các tân binh đều cảm thấy tự hào, phấn khởi, sẵn sàng cho ngày nhập ngũ đang tới gần.
Vừa tốt nghiệp khoa điện điện tử của trường Đại học Công nghiệp Việt Trì, song người thanh niên này đã quyết định nhập ngũ thay vì tìm một công việc mà mình được đào tạo.
Hoàng Duy Đạt, sinh năm 1997, là một trong 70 tân binh trên địa bàn thị xã Phú Thọ đã tạm gác lại việc riêng, sẵn sàng lên đường với mong muốn được cống hiến sức trẻ cho quê hương Tổ quốc.
Khi học xong thì có giấy gọi thì em sẵn sàng nhập ngũ. Và đấy cũng là một phần ước mơ của gia đình em và cũng của mẹ em trong đó.
Thì với việc đấy thì em rất sẵn sàng.
Em rất vui lòng ạ.
Niềm vui của Đạt cũng là niềm vui chung của các tân binh trên cả nước khi được tiếp bước cha anh theo tiếng gọi của non sông.
Sắp tới em cũng là một công dân đi nghĩa vụ quân sự.
Em thấy cái điều đi nghĩa vụ quân sự nó rất vinh quang.
Vì đi nghĩa vụ thứ nhất nó thể hiện quyền trách nhiệm của mình đối với Tổ quốc.
Thứ hai, nó giúp em rèn luyện cho bản thân mình để trưởng thành trong cuộc sống sau này hơn.
Chúng tôi đã khám tuyển được cái số lượng tân binh.
Đủ về tiêu chuẩn sức khỏe và tốt về tiêu chuẩn về chính trị.
Đáp ứng được cái yêu cầu tiêu chuẩn.
Và đồng thời là các thanh niên được tuyên truyền, được vận động tuyên truyền và đã nêu cao tinh thần nhận thức.
Và hiện nay là rất là phấn khởi, sẵn sàng lên đường nhập ngũ, hoàn thành cái chỉ tiêu tuyển quân năm 2020.
Năm nay trên địa bàn tỉnh Phú Thọ tiếp tục có nhiều thanh niên viết đơn tình nguyện lên đường làm nghĩa vụ quân sự.
Trong đó nhiều trường hợp đã và đang học đại học.
Là con cán bộ đảng viên.
Qua đó góp phần nâng cao nhận thức, trách nhiệm của thanh niên đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.